Tại Hậu Giang, Ủy ban Nhân dân tỉnh tổ chức meeting hưởng ứng Ngày Thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2016 với mục tiêu tính mạng con người là trên hết, tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Đây là hoạt động thường niên nhằm cảnh báo xã hội về thảm họa tai nạn giao thông, đồng thời nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong việc chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông, người tham gia điều khiển phương tiện phòng tránh tai nạn giao thông.
Theo báo cáo của Ban An toàn giao thông tỉnh Hậu Giang, 9 tháng đầu năm 2016, toàn tỉnh xảy ra 49 vụ tai nạn giao thông, làm chết 40 người, bị thương 20 người, so với cùng kỳ giảm 15 vụ, giảm 3 người chết, 18 người bị thương.